Mình đang ăn cơm, mình đang ngủ ngon. Tôi đi nước ngoài.
Mà nó lệch múi giờ rõ ràng nửa đêm.
Ở bên kia, ở bên này cứ gọi điện là mình bắt đầu.
Thấy khó chịu, mình bắt đầu thấy cái dở của nó.
Cái bất tiện của cái tiện ích đấy.
Mình không làm chủ.
Được nó thì mình thấy nó bất tiện.
Vấn đề chúng ta bàn sau cái bức thư.
Dù là có thật hay không có thật của em bé.
Đó là làm thế nào để cho cái điện thoại.
Di động nó không quá can thiệp.
Vào đời sống mà nó làm mất đi.
Những cái mà.
Truyền thống như anh nói.
Và đặc biệt là nó không làm can thiệp.
Làm cái cuộc sống của chúng ta tệ đi.
Cái em bé đó nó muốn cảnh báo.
Chúng ta rằng là điện thoại.
Di động đang làm cho cuộc tình cảm.
Cha con mẹ con tệ đi.
Rất nhiều so với không có điện thoại.
Tôi cũng tự rút ra bài học là.
Không, ngày xưa không có điện thoại di động là ăn cơm ngon hơn.
Ngủ ngon hơn.
Đúng là trong cái câu chuyện này nó có một góc nhìn hẹp thôi.
Tức là trong đời sống gia đình.
Một đứa trẻ muốn được bố mẹ quan tâm.
Muốn được bố mẹ chăm sóc, chăm sóc mình.
Chứ không phải chăm sóc cái hay là chăm chú.
Vào cái điện thoại thông minh.
Ở đây có thể nói là.
Thực sự nó tạo ra một nghịch lý.
Nghịch lý ở cái chỗ là.
Khi mỗi người mà đã có một cái thế giới riêng như vậy.
Có đúng không ạ?
Bố mẹ cũng có thế giới riêng, có điện thoại riêng.
Rồi có khi là anh em trong nhà anh em mỗi đứa.
Mà như nhà báo Huy Thị nói có khi cũng có điện thoại riêng chẳng hạn.
Họ sẽ xa vào cái thế giới riêng của họ.
Và những cái mối quan hệ trực tiếp.
Gần gũi thường ngày trong một gia đình.
Có thể nói dần dần phai nhạt.
Và có thể biến mất.
Đấy chính là một cái sự cảnh tỉnh.
Và điều này thì tất cả chúng ta đều đứng trước.
Cái sự cảnh tỉnh này.
Tôi cũng thấy là tán thành ý kiến của anh.
Tức là có một cái nguy cơ là có thật.
Và tôi cho rằng là.
Ngay cả trong cái lứa già mình thôi.
Ngay cả tôi với bà xã thôi.
Có một dạo là tôi dùng điện thoại di động.
Mà vào Facebook thì bà cứ trách.
Quay sao thì trước ông hay.
Nói chuyện với tôi.
Sao dạo này ông cứ chúi mũi vào cái đó là thế nào?
Và khổ ngần ấy năm rồi tối bà.
Những các vấn đề cần.

Mà không được vẫn phải trao đổi.
Thế nhưng mà từ khi con nó sắm cho bà cái điện thoại.
Thì bà cũng Facebook.
Thì tự nhiên là quan tâm.
Cái sự quan tâm đến nhau. Tất nhiên cũng không vì thế.
Mà giảm nhiều, nhưng rõ ràng là.
Có chỗ yên thân đấy.
Chứ không phải là không.
Câu chuyện của anh ấy thì nó gợi ra.
Một vấn đề là hóa ra không đơn thuần chỉ là.
Cái câu chuyện về cái điện thoại mà vấn đề là.
Chúng ta đang đối mặt với những cái thách thức.
Của cuộc sống hiện đại. Nhà anh xây.
Tầng mà mỗi bố con một tầng, mỗi người một cái tivi.
Không ăn cơm với nhau bởi vì.
Sáng đi sớm thì rõ ràng là.
Không đơn thuần chỉ là cái điện thoại.
Là cái cách chúng ta giao tiếp.
Bây giờ đã thay đổi. Nó ít gắn bó.
Tôi sợ rằng cái sự gắn bó.
Nó ngày một thiếu đi.
Thì nguy lắm. Tất nhiên là.
Nó cũng chưa đến mức như chúng ta lo lắng đâu.
Nhưng mà có lẽ biết đâu cái sự phát triển.
Quá nhanh của nó, các phương tiện của đời sống.
Nó phát triển quá nhanh, nó can thiệp vào đời sống của con người.
Và những cái sự cơ học ấy dần dần.
Nó lấn dần cái sức mạnh tình cảm.
Tinh thần trong gia đình.
Thực sự cái sự cảnh tỉnh là cần thiết.
Bởi vì chúng ta đã biết là cái sự phát triển của khoa học và công nghệ là.
Không ngừng. Và chúng ta hôm nay cũng chưa biết.
Ngày mai có thể có những phát minh gì hơn nữa.
Bây giờ là công nghệ 4.0, thế rồi là.
Còn có thể có những cái phát minh rất ghê gớm.
Vậy thì vấn đề ở chỗ là nếu chúng ta không nhanh chóng.
Tỉnh ra trước những cái dấu hiệu như thế này.
Trước bài học này thì rất có thể chúng ta.
Sẽ tiếp tục rơi vào cái vòng luẩn quẩn.
Và sẽ trở thành nạn nhân của sự phát triển.
Của khoa học và công nghệ.
Vậy là cái bức thư nó gợi chúng ta muốn những người.
Muốn những người.
Đang sử dụng điện thoại hiện nay.
Mà cái số lượng này rất là đông.
Hãy cảnh tỉnh.
Giống như là lúc nãy tôi nói là một hôm nào đó.
Chợt thấy là không có điện thoại thì ăn cơm sẽ ngon hơn đấy.
Là cảnh tỉnh ở chỗ là thế này ạ.
Tôi nghĩ là chúng ta phải cảnh tỉnh.
Là hãy sử dụng.
Đúng lúc, đúng chỗ và đúng mức.
Để làm sao đừng.
Để nó chi phối cái cuộc sống thực của chúng ta.
Hàng ngày chúng ta ảo quá.
Thì sẽ không có cái cuộc sống thực tốt đẹp.
Và cái nhu cầu.
Của con cái là cần được bố mẹ.
Quan tâm. Anh Đức Dũng có nhớ.
Có một cái.
Vở tiểu phẩm nào đó.
Chúng ta đã từng nói về cái câu chuyện là.
Có một em bé.
Nó làm đơn là đơn xin gặp bố.
Bởi vì sao? Bởi vì buổi sáng.
Khi nó đi học thì bố.
Còn chưa ngủ dậy vì nó đi học sớm.
Nhưng buổi tối khi nó về nó học bài.
Xong đi ngủ thì bố chưa về.
Cho nên là làm đơn để xin gặp bố.
Và nó cũng là một câu chuyện.
Về em bé nói là.
Nếu như một ngày bố làm được.
1 triệu đồng con đã tiết kiệm được.
1 triệu đồng, hôm nay bố ở nhà bố chơi với con.
Con trả cho bố 1 triệu đồng để hôm nay bố ở nhà.
Bố chơi với con.
Thực ra cái câu chuyện nó là tưởng tượng thôi, nhưng mà.
Thực ra nó rất là nhắc nhở chúng ta.
Tôi nghĩ là cái thực và cái ảo.
Những người có điện thoại di động.
Hãy lắng nghe câu chuyện này để thấy rằng là.
Cuộc sống của chúng ta còn nhiều thứ còn quan trọng.
Hơn cả cái điện thoại di động.
Và thực ra thì với sự phát triển của công nghệ.
Cái thế giới thực của chúng ta và thế giới ảo.
Nó cứ đan xen vào nhau.
Và nó thực sự nhiều lúc không phân biệt được.
Vì vậy đòi hỏi tất cả chúng ta đều phải tỉnh táo.
Và cần phải có những lúc lắng lại.
Lắng nghe chính mình và những người xung quanh mình.
Để điều tiết cái cách sử dụng.
Cái cách tiếp cận với công nghệ mới.
Để đảm bảo cuộc sống của mình được diễn ra một cách.
Bình thường và đảm bảo sự.
Bình thường, cái nhịp đập với những người xung quanh nữa.
Câu chuyện của em bé nêu trên chỉ là.
Một ví dụ nhỏ nhưng mà rõ ràng nó đã.
Cho chúng ta thấy một nghịch lý.
Đấy là trong cái đời sống hiện nay khi mà.
Cái khoa học công nghệ hiện đại đang ngập tràn.
Thì thế hệ trẻ có khi lại phải thiệt thòi.
Vì mặc dù có cuộc sống vật chất đầy đủ.
Nhưng mà đời sống tinh thần.
Lại có thể bị thiếu hụt.
Khi cả cha mẹ và con cái.
Và mỗi người một thế giới riêng, không còn.
Sự chia sẻ thì cũng có nghĩa là.
Thế giới của họ đã khép kín.
Và họ đang dần cách xa nhau.
Đang dần đánh mất đi cái sự ràng buộc.
Thiêng liêng của tình ruột thịt.
Trong một gia đình.
Cũng với chủ đề về cái việc tác động của công nghệ hiện đại.
Đến đời sống của con người.
Mời quý vị và hai nhà báo cùng theo dõi những hình ảnh sau đây.
Đây là một cái clip do.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân mới thực hiện.
Bày tỏ tình cảm với cha mẹ trên nhiều.
Trang mạng xã hội đang được các bạn trẻ.
Thể hiện khá sướt mướt.
Nhiều người đồng tình ủng hộ việc này với nhiều lý do.
Mạng xã hội là nơi để mọi người chia sẻ.
Tình cảm, cuộc sống cá nhân của mình.
Mỗi người có cách thể hiện tình cảm.
Với cha mẹ riêng, không nên áp đặt.
Mình sống xa bố mẹ nên thường xuyên.
Chia sẻ thông tin, hình ảnh.
Lên Facebook để bố mẹ biết.
Thế nên khi nhớ bố mẹ, bắt buộc phải.
Thổ lộ trên Facebook hay.
Thỉnh thoảng gọi điện chứ không còn cách nào khác.
Dù mình sống cùng bố mẹ.
Nhưng mở lời nói.
Con yêu bố mẹ thật là khó vô cùng.
Chỉ có viết lên Facebook.
Là thấy đỡ ngượng thôi.
Trái ngược với những suy nghĩ trên.
Lại có nhiều người gay gắt.
Phản đối cách thể hiện tình cảm này.
Họ gọi đó là cách báo hiếu ảo.
Nhiều bạn trẻ biện bạch.
Cho việc báo hiếu ảo là vì ngại ngần.
Bày tỏ tình cảm trực tiếp với bố mẹ.
Nhưng tại sao đối với bạn bè?
Hay thần tượng của các bạn.
Thì những lời tình cảm lại nói ra được dễ dàng như vậy.
Không phải bậc phụ huynh nào.
Cũng sử dụng mạng xã hội.
Mà khi sử dụng thì nhiều người.
Còn bị con mình chặn kết bạn.
Vì không muốn bố mẹ biết hoạt động của mình.
Vậy họ nói yêu thương bố mẹ trên mạng.
Để làm gì nhỉ?
Mạng xã hội chỉ là thế giới ảo.
Bằng những hành động quan tâm hàng ngày.
Nhiều người cứ xa xả nói yêu thương bố mẹ.
Nhưng hiện thực lại luôn làm bố mẹ buồn đấy.
Ai cũng có cái lý của mình.
Vậy như thế nào mới là đúng?
Trong cuộc sống vốn đã bận rộn.
Mà công nghệ thông tin ngày càng tràn ngập thế này.
Thưa hai nhà báo.
Ở đây có một cái câu chuyện.
Mà nghe ra có vẻ là hơi kỳ lạ.
Không thể trực tiếp nói được với bố mẹ.
Mà phải viết lên trên mạng.
Viết vào trong Facebook để nói.
Những lời nói ngọt ngào, đẹp đẽ.
Để chúc mừng bố mẹ.
Thế thì ở đây nó cho thấy điều gì ạ?
Tôi thì thấy này.
Ta liên tưởng một chút.
Nếu ta không có điều kiện.
Gặp gỡ bố mẹ.
Để nói những cái lời yêu thương hay nói những câu chuyện.
Thì cái việc bày tỏ đó.
Thì tôi nghĩ là cũng là một cái cần thiết.
Bởi vì trong chiến tranh.
Nhiều anh đi chiến trường thì.
Con yêu bố mẹ lắm.
Điều đấy thì cũng bình thường thôi.
Còn bây giờ nó chỉ thay bằng một cái phương tiện hiện đại hơn thôi.
Cho nên là ở mặt tích cực nào đó.
Tôi thấy là nó cũng cần thiết.
Cần thiết ở chỗ là.
Nếu bố mẹ cũng cùng sử dụng cái mạng đó.
Và biết rằng là nhắn một cái tin hay là viết trên mạng.
Nhưng mà ở đây thì nó có một sự khác biệt giữa cái.
Có sự khác biệt giữa cái.
Đưa thư ngày xưa và trên mạng xã hội bây giờ.
Bởi vì mạng xã hội bây giờ.
Không phải chỉ có hai người đọc được một bức thư.
Mà bây giờ mạng xã hội.
Là tất cả mọi người đọc được.
Và cái sự phán xét của các công chúng của mạng xã hội.
Thì mỗi người một ý.
Đúng như trong cái câu chuyện vừa rồi.
Chúng ta vừa xem.
Người ta cho rằng là ảo quá.
Ảo không được, phải không ạ?
Anh không thể thay thế cái việc.
Yêu thương cha mẹ trên mạng.
Bằng cái việc là anh phải về thăm bố mẹ.
Có khi ăn với bố mẹ một bữa cơm.
Rồi thì hỏi han một câu chuyện.
Cái đấy nó quan trọng hơn rất nhiều.
Và cái đó là nó không có gì có thể thay thế được.
theo tôi nghĩ là không có gì có thể thay thế được
Tôi thì lại thấy khác.
Cái tâm lý của cái bạn được phản ánh trong cái clip này.
Nó rất giống với tâm lý của thế hệ tôi.
Cũng rất ngại thể hiện.
Cái tình yêu với bố mẹ mình bằng lời nói trực tiếp.
Và cái tâm lý.
Trong cái clip này rất gần với tâm lý của tôi.
Và tôi chia sẻ được.
Và vì vậy tôi có thể thông cảm là.
Nếu bạn nào đó mà có cái tâm lý này.
Không nói trực tiếp được với bố mẹ.
Thì giống như cái thế hệ cũ.
Người Việt Nam mình rất ngại bày tỏ tình cảm một cách trực tiếp.
Nó thế nào ấy.
Cho nên đây là một nét tâm lý của người. Bây giờ xin hỏi.
Anh Huy Thịnh là nếu anh không thể nói được.
Thế thì anh bằng cách nào để anh bày tỏ cái tình thương yêu đó?
Thế thì lại phải bày tỏ bằng hành động.
Mình phải giúp đỡ bố mẹ.
Một cách tuyệt đối.
Bằng mọi việc mình có thể làm được.
Ngày xưa chúng tôi giúp bố mẹ theo cái cách chúng tôi làm việc hùng hục.
Và khi đi bộ đội.
Thì cũng như là.
Anh Ngọc Oanh nói là tôi viết thư về.
Bày tỏ là mà cũng chỉ nói đến thương nhớ bố mẹ thôi.
Chứ nói ví dụ con yêu bố mẹ lắm.
Là người ngày xưa người ta không.
Nói được cái chữ yêu.
Chữ này dường như là chỉ dành cho.
Một người chữ yêu.
Còn với những người khác là thương nhớ.
Quý hóa và đặc biệt bây giờ.
Thì khi mà xã hội nó phát triển rồi.
Thì những cái tình cảm như thế nó có thể.
Nói một cách trực tiếp được thì tôi mới thấy.
Rằng là con cháu cũng nói con yêu bố mẹ.
Cháu yêu ông bà.
Con yêu ông bà lắm.
Chứ ngày xưa là những cái chữ mà yêu như thế.
Nói nó khó. Và vì vậy cái clip này.
Tôi cho rằng là cũng phản ánh được một tâm thế.
Của một cái lớp người.
Ngại bày tỏ trực tiếp cái tình yêu.
Đối với bố mẹ mình. Và bây giờ nó có.
Facebook nó phải mượn cái này. Và đây là.
Một trong những phương tiện mà rất hữu hiệu.
Đối với họ. Có lẽ chỗ này ta sẽ phải đặt vấn đề.
Một cách khác hơn một chút.
Cái việc mà bày tỏ tình cảm trên Facebook này.
Có vẻ nó lại không song hành.
Với những hành động trong thực tế. Đôi lúc.
Nó giống như một cái, xin lỗi là có người cho rằng.
Như một trò diễn và thậm chí đưa ra.
Để bạn bè bình phẩm chứ còn để thể hiện.
Chứ còn thực ra trong thực tế thì.
Anh ta đã có thể không hành động ứng xử thế.
Và cũng không giới hạn trong nông thôn đâu ạ.
Tất cả lớp trẻ bây giờ đều thích ứng với công nghệ.
Cho nên là họ đều ứng xử theo cách này.
Thế thì đấy là sao cái cách nhìn như vậy.
Anh Đức Dũng vừa nói là.
Chính tôi cũng đang muốn nói đến câu chuyện ấy.
Cái điều quan trọng nhất là anh nói trên Facebook.
Hay anh nói trực tiếp hay anh viết thư.
Thì quan trọng nó phải đi đôi với cái hành vi.
Hành động của anh làm.
Đấy, anh không thể hiện bằng lời. Bên kia. Vâng, anh đang.
Anh đang nói về cái câu chuyện là.
Anh không nói được bằng lời.
Thì anh có thể thể hiện bằng hành động.
Cái đó cũng rất là quý.
Tôi đã đọc cái cuốn Những lá thư thời chiến.
Xúc động lắm.
Và ai viết thư về cho bố mẹ thì thấy là.
Lúc mình ở gần bố mẹ mình không thể bày tỏ được.
Đi xa rồi thì thương nhớ và.
Rất lo lắng cho sức khỏe của bố mẹ.
Cái đấy là tất cả hầu như là những người.
Mà đi xa hay là những người con.
Đều có cái tâm trạng đúng.
Tôi chia sẻ cái tâm lý mà.
Anh vừa mới bày tỏ đấy.
Thế và đấy lúc này.
Tôi cũng nói là đấy cái khía cạnh được.
Của cái phương tiện.
Nhưng cái mặt kia của nó như hai anh vừa đề cập.
Tức là có những người mượn.
Cái đó để.
Che đậy đi những cái hành vi không xứng đáng của họ.
Với cái tình yêu đối với bố mẹ của họ.
Thì rõ ràng là ở chỗ này.
Là đây nó lại là cái mặt khác của vấn đề.
Và chúng ta sẽ có dịp bàn tới những cái việc.
Mà lời nói không đi đôi với việc làm.
Lời nói, anh mượn phương tiện.
Để anh thể hiện những cái hoa mỹ.
Tốt đẹp của anh, nhưng trên thực tế.
Anh lại là người rất vớ vẩn. Ví dụ như anh Khải Siu.
Anh nói bao nhiêu vấn đề đạo đức.
Anh yêu quý người tiêu dùng như thế nào?
Nhưng rút cục vải của anh ấy là vải gì?
Năm nay lừa dối người tiêu dùng.
Lời nói không đi đôi với việc làm.
Thì anh phải trả giá vì anh không thể sống một mình.
Anh một xã hội, anh sống có pháp luật.
Quay trở lại với câu chuyện của chúng ta.
Thì theo tôi thế này này.
Trước hết ở đây là ta nói về lớp trẻ.
Và cái thứ hai là lớp trẻ trong bối cảnh.
Của bùng nổ công nghệ truyền thông.
Công nghệ thông tin với những cái thiết bị cực kỳ hiện đại.
Vì vậy cái việc mà họ.
Tận dụng, họ sử dụng công nghệ đó.
Cho cuộc sống của họ là điều bình thường.
Và họ hoàn toàn có quyền.
Viết những cái lời lẽ, những suy nghĩ.
Những tâm tình của họ lên trên mạng.
Trên Facebook, chúng ta không phản đối điều này.
Cái điều mà chúng ta muốn lưu tâm ấy.
Là bên cạnh những cái.
Lời nói tốt đẹp như vậy, phải không ạ?
Thì anh cũng phải có được những hành động tốt đẹp như vậy.
Với những người mà anh đã nói.
Ví dụ đối với bố mẹ, đối với.
Anh chị em, đối với bạn bè.
Cố gắng có nghĩa là lời nói phải đi đôi với việc làm.
Chúng ta không phản đối việc.
Bày tỏ tình cảm trên Facebook.
Chúng ta chỉ phản đối cái việc là bày tỏ tình cảm.
Như một chiêu trò để thể hiện mình.
Nhưng lại không song hành với hành động trong thực tế.
Thì cái đó chúng ta phản ứng.
Anh Đức Dũng nói hai cái yếu tố.
Lời nói và việc làm, tôi muốn bổ sung thêm một cái nữa.
Và trong cái suy nghĩ thực của anh ấy.
Câu chuyện của anh Đức Dũng làm tôi.
Gợi cho tôi nhớ đến cái.
Một cái câu cái người mà.
Có cái hành động, hành vi mà nuôi bố mẹ ấy.
Thì tốt, mà thấy người ta nuôi tốt.
Đã khen rồi không phải, không được.
Phải kèm theo cái nuôi bố mẹ tốt.
Là phải kèm theo cái thái độ.
Kính trọng nữa, tức là cái tâm tưởng của anh nữa.
Lời nói và hành vi nhưng mà.
Cái suy nghĩ của anh nữa. Câu chuyện.
Anh Đức Dũng gợi ra là tôi muốn bổ sung thêm là.
Có ba thứ, ba thứ phải có thể hiện.
Anh nói trên mạng xã hội tốt.
Anh sống thực tốt.
Và anh phải có cái thái độ thật của anh.
Anh không thể màu mè.
Riêu cua làm hàng ở cái chỗ đấy được. Đúng rồi.
Chúng ta cũng thấy một điều như thế này.
Những cái viết trên mạng đấy.
Nếu như bạn bè với nhau thì nó là chuyện bình thường.
Vì bạn bè đều cùng là cùng một đồng trang đồng lứa.
Cũng hiểu biết về mạng.
Cũng có những cái tài khoản Facebook riêng.
Phải không ạ? Dễ Phải hiểu được.
Nhưng bây giờ vấn đề đặt ra là người lớn hay bố mẹ.
Không biết Facebook, không lên mạng.
Thế bây giờ anh lên anh bày tỏ cái đó.
Mà bố mẹ là không nghe được, không biết được.
Không đọc được, ví dụ như vậy, chỉ để bạn bè đọc thôi.
Vậy thì cái chỗ này cũng là một cái điều mà.
Làm hàng mà màu mè. Cũng phải.
Cái câu chuyện mà lúc nãy.
Trong clip nói thực ra.
Làm tôi nhớ đến là có một cái em.
Nó lên nó nói yêu thương bà nó lắm.
Nhưng mà trong cái hành vi đối xử với bà nó lại rất tệ.
Cho nên là đã bị.
Những cư dân mạng.
Là bóc mẽ cái anh chàng này.
Là nói thì ghê thế nhưng mà.
Đối xử với bà không ra cái gì cả.
Đấy là hai cái yếu tố thôi.
Còn tôi còn chưa biết là nếu nó có cái hành vi gì đó.
Mà nó tệ hơn nhưng mà đã.
Đã bị các cái người bạn bè như anh vừa nói.
Trên mạng xã hội là bóc mẽ nó.
Và thấy rằng là nó.
Không xứng đáng. Cái này cái chủ đề.
Người ta gọi là báo hiếu mà.
Báo hiếu tức là hiếu tức là.
Kính trọng ông bà cha mẹ.
Báo hiếu không phải bằng lời.
Báo hiếu bằng hành vi, hành động như anh nói.
Và báo hiếu bằng cái tấm lòng của mình.
Tất nhiên là nếu như mà xa quá.
Không thể về nhà được ở nước ngoài.
Ở những điều kiện khó khăn.
Có bất kỳ phương tiện gì để mà gửi gắm.
Cái tấm lòng của mình, cái nỗi niềm của mình.
Cho ông bà cha mẹ thì cũng là tốt rồi.
Cũng là trước hết là tự cả tự.
Làm cho mình cảm thấy là yên tâm hơn.
Nhưng mà ngược lại thì những người.
Khi làm những điều này cũng không thể quên một điều như thế này.
Đối với ông bà cha mẹ.
Những người lớn tuổi họ cũng không cần.
Những lời nói màu mè, họ cần một thái độ.
Thực sự, một tấm lòng thực sự.
Và những hành vi nhỏ thôi.
Nhưng thể hiện sự chăm sóc, sự biết ơn thực sự.
Như anh Ngọc Oanh vừa nói.
Anh có thể nuôi rất là tốt nhưng mà nuôi bằng thái độ.
Như thế nào lại là câu chuyện khác hẳn.
Vì vậy cho nên là chúng tôi chỉ rất mong muốn các bạn trẻ.
Là trong khi bày tỏ được.
Tình cảm của mình đối với ông bà cha mẹ.
Ở trên mạng qua các cái công nghệ hiện đại.
Thì cũng đừng quên rằng.
Hãy sống đúng như thế, hãy có tình cảm.
Như thế và thể hiện được điều đó.
Trong cuộc sống hàng ngày đối với ông bà cha mẹ mình.
Khi có điều kiện.
Và chúng tôi mong mỏi các bạn làm được như vậy.
Cũng không ai trách các bạn thể hiện cái điều đó trên mạng.
Nhưng vấn đề ở chỗ là lời nói phải đi đối với việc làm.
Lúc nãy chúng ta vừa nói là.
Công nghệ 4 chấm nó.
Nó ảo nhưng mà nó lại rất thực.
Và càng ngày nó càng.
Gắn với cái đời sống của chúng ta rất là nhiều.
Và càng ngày cái việc.
Giữa ảo và thực nó.
Cái ranh giới nó không còn nhiều như trước đây nữa.
Và tôi thì tôi thấy là nếu.
Bày tỏ trên mạng.
Như anh vừa nói là có thể bày tỏ từ xa.
Có thể bằng cái này cái khác.
Nhưng thực tế có những cái việc là.
Nhất định phải có mặt, phải trực tiếp.
Không thể từ xa được.
Tôi lấy một cái ví dụ như là.
Tôi có viết một cái câu chuyện.
Trong cái cuốn truyện cực ngắn của tôi ấy là.
Nói về câu chuyện là một cái.
Cụ ông mất, cụ ốm hàng tháng trời.
Cháu ở nước ngoài.
Chỉ gọi điện về hỏi thăm.
Trong khi ở bé thì là.
Ông chăm sóc cháu nọ kia.
Hoàn toàn không phải là.
Cụ mất một cách đột ngột, cho nên là.
Trong cái thời gian đấy đủ để cho anh ấy mua một cái vé.
Đủ để cho anh thu xếp công việc.
Hàng năm trời chứ không phải ít đâu.
Không phải hàng tháng mà là hàng năm trời. Thì.
Về thăm cụ và.
Cái nghĩa tử là nghĩa tận ấy.
Thì người ta nhìn vào.
Bất cứ lý do gì người ta không thể chấp nhận.
Cho cái việc anh cháu yêu ông lắm.
Nhưng mà cháu viết trên mạng, cháu yêu ông lắm.
Cháu gửi tiền về cho ông, tiền không còn nghĩa lý gì.
Với ông nữa, cháu yêu ông lắm thì cháu gửi quà cho ông.
Ông đã mất rồi.
Không bao giờ có thể báo hiếu bằng cái cách như thế được.
Tức là nó có ranh giới.
Chứ không phải nói như thế có nghĩa là.
Mình có thể thay thế cái cách này bằng cái cách khác được.
Và như thế sẽ lại là lạm dụng.
Lạm dụng công nghệ. Lạm dụng công nghệ.
Tôi nghĩ rằng là những ý kiến bàn luận của hai nhà báo.
Cũng đã rất rõ, tức là chúng ta không.
Phản đối cái việc sử dụng mạng xã hội.
Sử dụng Facebook hay các cái mạng xã hội khác.
Để mà thể hiện tình cảm của mình.
Với bạn bè, với ông bà cha mẹ.
Nhưng mà riêng đối với ông bà cha mẹ.
Là những người không có nhiều điều kiện.
Để tiếp xúc với mạng có thể cũng không hiểu biết.
Nhiều về công nghệ thì bên cạnh cái việc bày tỏ.
Tình cảm qua mạng như vậy, có lẽ các bạn.
Cũng nên thể hiện điều đó trong thực tế.
Và hãy chứng minh rằng mình là người.
Nói được như vậy, nghĩ được như vậy.
Và làm được như vậy.
Chương trình của chúng tôi tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn hai nhà báo đã tham gia chương trình.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.